Mấy ngày qua, trên một số trang website, trang mạng xã hội có chia sẻ thông tin về việc Bộ Công Thương.
Có báo cáo khẳng định 100% người dân hài lòng về việc tăng giá điện. Về việc này, Bộ Công Thương.
Khẳng định đây là thông tin không chính xác. Thực tế, từ đầu năm 2020 đến nay, giá bán lẻ điện.
Trong nước chưa có bất cứ lần tăng giá nào. Tại phiên họp Ban chỉ đạo điều hành giá ngày 21 tháng 4.
Năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã quán triệt chỉ đạo không xem xét điều chỉnh tăng giá điện.
Trong cả năm 2020. Không những thế, để hỗ trợ doanh nghiệp, người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
COVID-19, Bộ Công Thương đã chủ động báo cáo, đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét, phê duyệt.
Phương án giảm giá điện, giảm tiền điện cho các khách hàng sử dụng điện trong thời gian 3 tháng.
Sau khi Chính phủ ban hành nghị quyết số 41 NQCP, Bộ Công Thương đã hướng dẫn Tập đoàn Điện.
Lực Việt Nam và Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc giảm giá điện.
Giảm tiền điện. Hiện nay, Bộ Công Thương cũng đang thực hiện việc kiểm tra, giám sát, đôn đốc các.
Đơn vị điện lực thực hiện đúng các hướng dẫn về giảm giá điện, giảm tiền điện.